Trong sáng sớm nay, hầu khắp khu vực Bắc Bộ đều đã có mưa rào và dông xảy ra.
Cá biệt tại nhiều nơi vùng núi phía Bắc ghi nhận được mưa vừa đến mưa to.
Ngày mai mưa rông chủ yếu tập trung vào chiều tối và đêm.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày có nắng và nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Để bảo vệ bản thân khi gặp cơn rông tại một nơi trống trải.
Quý vị cần tránh xa tất cả vật dụng hay trụ kim loại.
Có thể trú ẩn dưới một tòa nhà, không được để bất cứ vật gì.
Nhất là khi vật đó làm bằng kim loại lên quá đầu.
Không được tránh rông dưới gốc cây hoặc lùm cây.
Khi không tìm thấy nơi trú ẩn phải cúi rạp người xuống đất.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do rông lốc gây ra.
Đối với nhà ở, cần đóng kín các cửa và khe hở trước khi rông lốc.
Đóng và cài chặt các cửa đi cửa sổ để đề phòng gió giật mạnh làm bung cửa.
Không cho gió luồn vào bên trong nhà gây tốc mái.
Đối với mái nhà, nhất là mái có độ dốc lớn nên gia cố bằng bao cát.
Hoặc nẹp mái nhà bằng thanh sắt hoặc tre gỗ.
Thưa quý vị, ngày mai thời tiết tại Trung Bộ vẫn khá ổn định.
Chủ đạo là ngày nắng với cường độ ở ngưỡng vừa phải.
Nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Trong khi đó các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận chỉ có mưa rông.
Về chiều tối. Mưa tại các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ có xu hướng lặp lại.
Về chiều tối và tối, tuy nhiên lượng mưa không quá lớn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên đạt ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Khu vực Nam Bộ ở mức 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Trên biển, khu vực Bắc, giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có mưa rông vài nơi, gió nam đông nam cấp 4, cấp năm.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không vượt quá ngưỡng 33 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và rông.
Ngày phổ biến ít mưa, có nắng gián đoạn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
nhiệt độ từ hai mươi ba ba mươi một độ